Cơn bão số 10 với cường độ gió cấp 12, 13, giật cấp 14, 15, khi đi qua huyện đảo Cồn Cỏ.
Tỉnh Quảng Trị đã gây thiệt hại lớn về cơ sở vật chất của người dân.
Để khắc phục hậu quả, huyện đảo Cồn Cỏ, tỉnh Quảng Trị đã huy động hầu hết các lực lượng.
Của các cơ quan, đơn vị và nhân dân trên đảo tham gia.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Bão số 10 với cường độ mạnh quét qua đảo Cồn Cỏ để khắc phục hậu quả sau bão.
Hàng trăm cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang và nhân dân trên đảo đã tham gia phát quang.
Thu dọn các cây xanh bị gãy đổ, làm vệ sinh các trục đường trên đảo.
Khắc phục sửa chữa hệ thống máy móc, thiết bị bị hư hỏng, tổ chức lập lại các ngôi nhà bị tốc mái.
Đồng thời hỗ trợ giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau bão.
Đưa phương tiện tàu thuyền từ nơi tránh trú bão trở về âu tàu.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân huyện phối hợp với các tổ chức đến thăm và ủng hộ cho các hộ gia đình.
Các cơ quan đơn vị bị ảnh hưởng nặng nề của cơn bão với tổng trị giá các suất quà là 100 triệu đồng.
Nhằm động viên cán bộ, chiến sĩ và nhân dân vươn lên vượt qua khó khăn, nhanh chóng ổn định cuộc sống.